Chiều nay 7 tháng 5 tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Trần Đơn, trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về phòng chống dịch COVID-19.
Đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo để đánh giá kết quả công tác phòng chống dịch trong quân đội.
Để bảo đảm tốt cho công tác phòng chống dịch giai đoạn tiếp theo, các đơn vị trong toàn quân phải xác định công tác phòng chống dịch là nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Phải kiểm soát tốt chặn biên giới, các cửa khẩu Campuchia và Lào, giữ vững ổn định an ninh chính trị, chấp hành nghiêm kỷ luật quân đội.
Tiếp tục làm tốt công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp theo chỉ thị của Quân ủy Trung ương.